Xin kính chào quý vị khán giả, ngay sau đây sẽ là các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Thưa quý vị, để điều tra vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai đã ra quyết định.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam một số người có liên quan.
Cụ thể, cơ quan chức năng đã khởi tố bắt tạm giam và khám xét nơi ở đối với ông Nguyễn Văn Vịnh.
Nguyên Bí thư Tỉnh ủy, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai.
Doãn Văn Hưởng, nguyên Phó Bí thư Tỉnh ủy, nguyên Chủ tịch tỉnh Lào Cai.
Và Ngô Đức Hoàng, cán bộ Cục Địa chất Việt Nam thuộc Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Nguyễn Văn Minh trú tại thành phố Bắc Kạn, tỉnh Bắc Kạn là đối tượng cầm dao đâm cảnh sát giao thông.
Sau khi bị xử lý vi phạm nồng độ cồn đã bị khởi tố về hành vi giết người.
Như tin đã đưa vào ngày 15 tháng 5, trong quá trình tham gia giao thông.
Minh vi phạm nồng độ cồn. Khi tổ công tác phòng cảnh sát giao thông yêu cầu kiểm tra giấy tờ xe.
Minh xin được về nhà lấy nhưng thực chất là đi mua hung khí.
Khi quay lại, Minh đã dùng dao đâm trọng thương thiếu tá Dương Xuân Kiệm gây thương tích nặng.
Cũng liên quan tới hành vi giết người, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố đối với 5 bị can.
Xảy ra tại địa bàn tổ dân phố Phúc Lâm, thị trấn Nánh, huyện Việt Yên vào đêm ngày 11 tháng 5.
Năm đối tượng bị khởi tố gồm Bùi Văn Phương, Hoàng Văn Sâm, Giáp Văn Vĩ, Giáp Văn Văn và Ngô Văn Trung.
Cùng chú tại huyện Lục Ngạn.
Trước đó, từ mâu thuẫn cá nhân giữa Sâm với một nhân viên nữ làm việc tại quán cà phê thư giãn.
Có địa chỉ tại tổ dân phố Phúc Lâm, thị trấn Nánh, huyện Việt Yên.
Và chiều tối ngày 11 tháng 5, Sâm đã rủ bốn đối tượng trên đến tìm nạn nhân để trả thù.
Trong lúc xô xát, Phương đã dùng dao đâm khiến cho nạn nhân bị thương nặng và tử vong trên đường đi cấp cứu.
Sau khi gây án, các đối tượng đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Và sau gần 30 giờ đồng hồ, tổ công tác của phòng cảnh sát hình sự công an huyện Việt Yên.
Và một số đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an đã truy bắt thành công các đối tượng.
Khi đang lẩn trốn trên địa bàn tỉnh Bắc Giang và Bắc Ninh.
Gần 900 cây cần sa trồng trái phép vừa bị công an huyện Tân Sơn, tỉnh Phú Thọ phát hiện và thu giữ.
Điều đáng nói là ngoài việc trồng, chăm sóc thì đối tượng còn lắp đặt thiết bị.
Để phục vụ cho việc xấy khô, đóng gói trước khi tiêu thụ ra thị trường.
Nhằm hình thành một quy trình khép kín.
Tiến hành kiểm tra lán chạy của anh Vũ Trần Phú thuộc địa phận đèo Cón, xã Thu Cúc, huyện Tân Sơn.
Lực lượng công an phát hiện phía sau lán trại có một vườn cây được rào chắn kiên cố bằng tôn thép.
Bên trong có gần 900 chậu nhựa dùng trồng cây có hình thù giống cây cần sa.
Kiểm tra tại khu vực chăn nuôi của lán trại, lực lượng công an phát hiện 900 gram nụ, cành hoa đang được xấy khô.
Giám định sơ bộ của cơ quan chuyên môn xác định tất cả số cây trên đều là cần sa.
Bước đầu các đối tượng khai nhận trang trại trên là do Vũ An sinh năm 1973 ở huyện Thạch Thất, Hà Nội.
Thuê lại của anh Vũ Trần Phú để trồng cây lâu năm và chăn nuôi gia súc.
Sau đó An đã cùng con trai là Vũ Đình Kha thuê Nguyễn Đình Thọ ở huyện Tân Sơn.
Và một số đối tượng khác để trồng cần sa.
Tiến hành khám xét nơi ở của đối tượng An tại Hà Nội.
Cơ quan công an đã phát hiện và thu giữ một số vật chứng liên quan như hệ thống đèn chiếu sấy, gốc cây, lá cây cần sa.
Bước đầu An thừa nhận khoảng tháng 3 năm 2023 đã ươm hạt và trồng cần sa trên diện tích 0,4 hectare của trang trại.
Số cần sa sau khi thu hoạch sẽ được chuyển về Thạch thất Hà Nội bằng xe khách hoặc xe mô tô.
Để thực hiện việc xấy khô và đóng gói bán ra thị trường.
Để tránh việc phát hiện của cơ quan chức năng, An đã dùng tôn quây kín diện tích trồng cần sa.
Và xây dựng hệ thống tường rào kiên cố.

để thực hiện việc phát hiện của cơ quan chức năng an đã dùng tôn quây kín diện tích trồng cần sa
Qua đấu tranh mở rộng, công an huyện Lạc Dương còn xác định thêm 8 đối tượng khác liên quan đến hành vi khai thác lâm sản trái phép.
Tại hai khu vực trên, trong đó có 5 đối tượng ở xã Đạ Trai, huyện Lạc Dương.
Và ba đối tượng ở xã Sơn Thái, huyện Khánh Vĩnh, tỉnh Khánh Hòa.
Cơ quan công an đã thu giữ 3 máy cưa xăng, 6 xe máy, 2 dây kéo gỗ, một đĩa đựng dây, 8 đèn pin đội đầu.
Của nhóm Hà Phượng phục vụ cho việc khai thác gỗ trái phép và xe ô tô loại xe đông lạnh.
Do Phạm Tấn Sĩ dùng để vận chuyển gỗ.
Và đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lạc Dương đã khởi tố 12 bị can.
Bắt tạm giam 6 bị can, cấm đi khỏi nơi cư trú 6 bị can còn lại để phục vụ cho công tác điều tra.
Nhập cảnh vào Việt Nam bằng đường du lịch, sau đó sử dụng hộ chiếu giả để đi trộm cắp.
Ba đối tượng có quốc tịch Iran vừa bị công an thành phố Thanh Hóa bắt giữ.
Các đối tượng thường giả vờ hỏi mua nhiều mặt hàng để phân tán sự chú ý của nạn nhân.
Lợi dụng lúc chủ cửa hàng trả lại.
Tiền, đối tượng đã yêu cầu được chọn loại tiền mình thích nhằm mục đích đánh cháo trộm cắp.
Trong một vụ việc, các đối tượng đã lấy trộm được 100 triệu đồng.
Cả ba bị bắt giữ khi đang trên đường bỏ trốn vào thành phố Hồ Chí Minh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam Diệp Thị Thanh Thảo sinh năm 1977, trú tại huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang về tội đánh bạc.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra, để che.
Giấu hành vi bán số lô số đề, nhận phơi và chuyển phơi số lô số đề để hưởng tiền hoa hồng.
Thảo sử dụng nick zalo với tên Thanh Thảo để bán, nhận và chuyển phơi số lô số đề với người khác.
Khoảng mười năm h 30 phút ngày 8 tháng 5, trong lúc Thảo đang thực hiện hành vi nhận bán số lô số đề với khoảng 5 người khác.
Bằng hình thức nhắn tin qua app Zalo với tổng số tiền giao dịch gần 15 triệu đồng.
Thì bị lực lượng công an phát hiện bắt quả tăng, đồng thời thu giữ tăng vật gồm hơn 33 triệu đồng tiền mặt.
Và nhiều tăng vật phục vụ công việc bán số lô số đề của Thảo.
Tại cơ quan công an, Thảo thừa nhận về hành vi phạm tội của mình.
Thưa quý vị và các bạn, những vụ cháy xảy ra liên tiếp trong những ngày vừa qua tại các địa phương.
Cho thấy tình hình cháy nổ có diễn biến phức tạp, đặc biệt là thời điểm nắng nóng như hiện nay.
Hơn 200 vụ cháy nhà dân chỉ trong 4 tháng đầu năm 2023 đã khiến cho hàng chục người chết và bị thương.
Nâng cao ý thức và kỹ năng phòng cháy chữa cháy cho người dân đang.
Đang là mục tiêu quan trọng hàng đầu được lực lượng công an các đơn vị địa phương tập trung triển khai.
Với tinh thần đặt sự an toàn tính mạng của người dân lên trên hết.
Vụ cháy vừa xảy ra ngày 17 tháng 5 tại gia đình anh Đào Nguyên Quang, ngõ 125 phố Vĩnh Phúc.
Phường Vĩnh Phúc, quận Ba Đình, Hà Nội.
Năm giờ sáng, phát hiện có cháy, lửa nhanh chóng bùng to, không thể di chuyển xuống dưới tầng một.
Năm thành viên của gia đình treo qua lối ban công.
Bình tĩnh thoát nạn sang nhà kế bên.
Rất may, công trình này cũng không cơi nới lắp đặt chuồng cọp. Việc thoát nạn bởi vậy cũng dễ dàng hơn.
Phải nên đi học những cái lớp tập huấn của ngoài phường xã cơ sở để cho mình có kinh nghiệm xử lý những đám cháy.
Và cái thứ hai là không nên xây chuồng cọp, không nên phải để lô ra, phải để lối thoát hiểm.
Phòng đến những trường hợp mà bất ngờ mình còn có chỗ để mà.
Chủ nhà có chia sẻ lại đó là đã được tập huấn và cũng được tham dự những cái buổi tuyên truyền.
Là từ đó thì mới phản xạ được một cái sự bình tĩnh.
Bởi vì là gần như là trong tất cả các vụ cháy thì những cái người mà không có kiến thức thì thường hay bị hoảng loạn.
Mà khi đã hoảng loạn thì chúng ta sẽ không thể tìm được ra cái phương án nào là tối ưu nhất để có thể cứu giúp cho gia đình của mình hoặc là cho chính mình.
Trang bị bình chữa cháy, mặt nạ phòng độc và cả hệ thống báo cháy liên kết với các hộ dân trong tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Điều này sẽ giúp cho gia đình anh Văn và các hộ dân liền kề tiếp nhận thông tin cháy, hỗ trợ nhau xử lý ngay từ ban đầu nếu cháy xảy ra ở bất cứ gia đình nào.
Chúng ta cần phải rút ra những cái kinh nghiệm và có một cái kỹ năng để mà khi mà có cháy nổ xảy ra thì chúng ta phải biết làm cái gì đầu tiên.
Và để mà cứu người trước, trước tiên là tính mạng con người là quan trọng nhất, đúng không?
Sau đó thì khi mà mình thoát được ra rồi thì mình mới cứu được tài sản.
Điểm chữa cháy công cộng như thế này.
Bình bọt cứu hỏa cũng như là các phương tiện tháo dỡ.
Nếu như mà có cháy nổ xảy ra thì người dân trong các ngõ nhỏ có thể chủ động xử lý sự cố ngay từ khi mới phát sinh.
Tranh thủ thời gian vàng.
Và nhờ vậy thì các cái thiệt hại do cháy nổ gây ra có thể được giảm thiểu thấp nhất.
Những buổi diễn tập thực tế như thế này sẽ giúp các hộ gia đình nâng cao kỹ năng xử lý khi cháy nổ xảy ra.
Không chỉ giữ an toàn tính mạng cho các thành viên trong gia đình.
Mà còn trợ giúp các gia đình khác trong cùng tổ dân phố.
Hiện nay, địa bàn quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Cũng đã vận động được 100% các hộ gia đình mở lối thoát nạn thứ hai cho ngôi nhà.
Đảm bảo việc thoát nạn cho người dân được nhanh chóng và an toàn nhất.